Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội ký quyết định thành lập 12 đoàn kiểm tra việc thực hiện hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Theo quyết định này, các đoàn kiểm tra có nhiệm vụ kiểm tra tình hình, kết quả và đôn đốc việc thực hiện các nghị quyết của Chính phủ và quyết định của Thủ tướng Chính phủ về thực hiện chính sách an sinh xã hội và hỗ trợ người lao động, người sử dụng lao động gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Hai đoàn kiểm tra này cũng nắm bắt thực trạng thiếu hụt lao động trong các ngành nghề lĩnh vực, trong các doanh nghiệp khu vực có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI, khu công nghiệp, khu chế xuất, tình hình dịch chuyển lao động ngoài khu công nghiệp, khu chế xuất, lao động tự do, đề xuất các giải pháp khắc phục và phục hồi phát triển thị trường lao động và các kiến nghị.
Thời gian các đoàn kiểm tra tiến hành kiểm tra từ ngày 21 tháng 10 cho đến hết ngày 3 tháng 11.
Bắt đầu từ ngày hôm qua, đường bay Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh tăng tần suất lên 6 lần.
Cùng với đó, Bộ Giao thông Vận tải cũng quyết định tăng tần suất trên nhiều đường bay nội địa khác.
Theo đó, đường bay Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh Đà Nẵng và ngược lại sẽ được khai thác với tần suất không quá 6 chuyến hàng ngày, mỗi chiều từ 21 tháng 10 năm 2021 đến ngày 14 tháng 11 năm 2021 và không quá 7 chuyến hàng ngày mỗi chiều từ ngày 15 tháng 11 năm 2021 đến ngày 30 tháng 11 năm 2021.
Các đường bay khác sẽ được khai thác không quá 4 chuyến hàng ngày mỗi chiều.
Trong vòng 15 ngày kể từ ngày áp dụng, Cục Hàng không Việt Nam đánh giá tình hình kiểm soát dịch bệnh tại các địa phương và trên toàn quốc để đề xuất phương án điều chỉnh tần suất khai thác và điều kiện đối với hành khách phù hợp.
Trong những ngày vừa qua, một số vườn cây của các hộ dân khu vực giáp ranh với nhà máy xử lý chất thải rắn Lâm Đồng đã bị rác thải từ trên đồi tràn xuống, gây ách tắc dòng chảy và ảnh hưởng đến cây trồng.
Lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành kiểm tra hiện trạng khu vực sạt lở.
Tại hiện trường, lượng rác khoảng 50 tấn từ trên đồi cao bị sạt xuống che lấp hoàn toàn dòng chảy phía dưới thung lũng.
Đại diện nhà máy xử lý chất thải rắn Đà Lạt cho biết đây là lượng rác cũ khoảng 40.000 tấn đã chôn lấp chưa đúng quy trình từ những năm trước.
Nay đơn vị đào lên để xử lý theo quy trình thì xảy ra sự cố sạt lở.
Hiện nhà máy đã tiến hành giăng lưới thép để khắc phục tạm thời, chờ đến khi thời tiết thuận lợi thì khắc phục dứt điểm.
Công ty cũng sẽ làm việc với người dân, chính quyền địa phương, ra soát, bồi thường thiệt hại.
Được biết hiện nay nhà máy xử lý chất thải rắn Đà Lạt mỗi ngày xử lý khoảng 250 tấn rác.
Đây là nơi duy nhất xử lý rác thải cho thành phố Đà Lạt và một phần của huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Tử hình là bản án được tuyên cho hai đối tượng vận chuyển trái phép 200 kg ma túy đá từ Lào về Việt Nam.
Hai bị cáo là Nhia Hơ, trú tại tỉnh Bô Ly Khâm Xây, Lào và Vừ Bá Tính, trú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Theo cáo trạng, vào ngày 17 tháng 7 năm 2020, cả hai được một người Lào tên là Lis Ham thuê vận chuyển 200 kg ma túy từ Lào qua Việt Nam.
Đến giao cho một người đàn ông tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 19 tháng 7 năm 2020, cả hai đến khu vực biên giới Lào Việt Nam nhận số ma túy đã được chất sẵn trong xe ô tô.
Nhia Hơ lái xe, còn Vừ Ba Tánh chỉ đường.
Di chuyển trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua xã Quốc Đăng, huyện Chư Mơ Ga, xe bị một tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk dừng phương tiện kiểm tra.
Trong lúc đang kiểm tra, hai đối tượng bất ngờ bỏ chạy. Ngay lập tức tổ công tác phối hợp cùng người dân truy đuổi vây bắt.
Kiểm tra trên xe, tổ công tác phát hiện có 8 bao tải, bên trong có chứa 200 gói ma túy đá với tổng trọng lượng 200 kg.
Kết thúc phiên xét xử, hai bị cáo nhận bản án tử hình cho hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thực hiện công tác quản lý giáo dục đối tượng ở địa bàn cơ sở, lực lượng công an nhân dân đã triển khai hiệu quả.
Nhiều địa phương có những cách làm sáng tạo, phát huy được tính chủ động của lực lượng công an nhân dân, tinh thần gắn bó với nhân dân trong quản lý đối tượng.
Qua đó đã góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự từ cấp cơ sở.
Làm bảo vệ tại cơ quan này đã được một năm.
Đối với ông Bùi Văn Thắng và gia đình của mình, đây là một công việc hết sức có ý nghĩa.
Bởi một thời gian dài, ông Thắng là lao động tự do, nhiều cơ quan đơn vị không tiếp nhận ông Thắng khi trong hồ sơ lý lịch, ông Thắng vẫn còn án tích.
Án tích của tôi từ năm 2000 thì lại được sự nhắc nhở của các đồng chí ở công an phường thường xuyên đến là thôi động viên là thôi thì anh là con người là lao động chân chính.
Nhưng anh nên xóa án tích thì tôi bắt đầu anh.
Giúp tôi hoàn thiện hồ sơ và hiện tại là tôi đi đã xóa được án tích, mà khi xóa xong thì tôi đã công tác ở cơ quan.
Nói chung là cũng tham gia vào lực lượng bảo vệ an ninh.
Không chỉ có ông Thắng, tại phường Xuân Phương, các tổ chức đảng, chính quyền, đặc biệt là lực lượng công an cấp cơ sở luôn quan tâm tới công tác nắm tình hình, tìm hiểu tâm tư, nguyện vọng của nhân dân.
Trong đó, thực hiện hiệu quả công tác quản lý đối tượng, đảm bảo tốt an ninh trật tự.
Đặc biệt là các đồng chí bên công an phường, mà cụ thể nhất là đồng chí công an cảnh sát khu vực thì luôn luôn hàng tháng và cùng với phối hợp tổ chúng tôi là luôn luôn đến thăm hỏi sức khỏe gia đình thôi.
Và cộng đồng thời cũng trao đổi xem là có cái gia đình tới bản thân đối tượng ấy, thì có cái nguyện vọng đi làm hay là phát triển kinh tế.
Để quản lý địa bàn trong sạch vững mạnh thì trong thời gian qua, bất kể một cảnh sát khu vực nào quản lý địa bàn, chúng tôi đều được ban chỉ huy.
Công an phường quán triệt là khi nhận địa bàn thì rà soát, nắm tình hình địa bàn về các số đối tượng có tiền án tiền sự đi tù về.
Để qua đấy để đưa ra các biện pháp quản lý, cảnh sát khu vực đã điều tra rà soát và kết hợp với chính quyền địa phương.
Đã tới giáo dục, giúp đỡ và hướng dẫn người ta quá trình làm thủ tục xóa án tích và giúp đỡ các trường hợp mà đi xin việc làm.
Không chỉ thực hiện tốt việc quản lý đối tượng.
Đã có tiền án tiền sự, lực lượng công an tại đây luôn chủ động, phối hợp hiệu quả với các cấp chính quyền để kịp thời hỗ trợ.
Động viên những người đang chấp hành án tại cộng đồng để họ không tái phạm, đồng thời thực hiện tốt các chính sách hỗ trợ đối với những người mới được đặc xá, tha tù trở về địa phương.
Trong cái đợt ảnh hưởng Covid vừa rồi thì ban chỉ huy công an phường chúng tôi đã giao nhiệm vụ cho anh cảnh sát, anh em chúng tôi cảnh sát khu vực ấy, là trực tiếp địa bàn.
Là nắm tình hình các hộ gia đình mà có gia đình đối tượng, nhất đặc biệt là gia đình đối tượng Thủ Thang là về địa phương có hoàn cảnh khó khăn.
Thì người ta cũng đã đi làm thì đưa vào nghị quyết 68 để được hưởng chính sách của Đảng, Nhà nước.
Ngoài ra có nhiều gia đình là đối tượng là chính ban chỉ huy công an phường đã giao nhiệm vụ cho chúng tôi là mang gạo xuống để hỗ trợ cho gia đình người ta.
Để xóa mặc cảm của người ta, để người ta cảm nhận được là người ta không bị mặc cảm với xã hội.
Tôi có trên 90 đối tượng.
Được của các đi cải tạo thì về với địa phương thì giao cho công an phường là lực lượng nòng cốt, rồi cấp ủy chi bộ, tổ dân phố, các đoàn thể chính trị xã hội.
Thì đều vào cuộc để thứ nhất là động viên gia đình không có mặc cảm liên quan đến đi tù tha rồi tội phạm về địa phương.
Đến cái việc này được các đối tượng thì rất là chấp hành tốt cái chủ trương và đúng pháp luật, không có tình tưởng gây rối trật tự.
Khi trở về cộng đồng mà gia đình thì không có mặc cảm đối với việc là có tội phạm đi tù rồi về rồi gây lại những cái tệ nạn ở trên địa bàn.
Quản lý đối tượng là một trong những công tác quan trọng để thực hiện thắng lợi nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Trong những năm qua, với sự vào cuộc chủ động của chính quyền các cấp, các tổ chức chính trị xã hội tại địa phương.
Trong đó, lực lượng công an đã phát huy vai trò nòng cốt của mình để thực hiện một cách hiệu quả.
Nhiệm vụ đó, góp phần vào giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, đảm bảo bình yên cuộc sống cho nhân dân.
Tại tỉnh Đồng Nai hiện nay, công an các huyện thành phố Biên Hòa và Long Khánh đã triển khai việc tiếp nhận.
Thủ tục đăng ký cấp thẻ căn cước công dân cho người dân sau thời gian tạm ngưng để phòng chống Covid-19.
Người dân đến làm thẻ căn cước công dân phải tuân thủ quy định 5K của Bộ Y tế.
Ngoài ra, người dân khi đến làm thủ tục đều phải quét mã QR để khai báo y tế thông qua phần mềm PC Covid.
Theo đó, những người đến làm thủ tục phải được tiêm vaccine ít nhất một mũi sau 14 ngày.
Hoặc giấy xác nhận đã khỏi bệnh covid mười chín dưới 6 tháng.
Ngoài ra, lực lượng công an cũng đã bố trí phòng địa điểm làm việc đủ điều kiện để đảm bảo khoảng cách.
Tránh tình trạng tập trung đông người, phân công cán bộ giám sát để người dân thực hiện 5K theo quy định.
Trước đó, do tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Toàn tỉnh Đồng Nai thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Công an tỉnh Đồng Nai đã tạm ngưng việc tiếp nhận làm thẻ căn cước công dân từ ngày 9 tháng 7.
Theo Công an tỉnh Đồng Nai, đến nay, trên địa bàn toàn tỉnh.
Lực lượng công an đã thu nhận được hơn 1,53 triệu thông tin cấp thẻ căn cước công dân cho người dân.
Trong lúc vượt phải, xe ô tô đen có dấu hiệu mất kiểm soát lao về bên trái.
Đã húc văng xe ô tô chạy bên cạnh sang phần đường ngược chiều và va vào một xe ô tô tải.
Đoạn clip ghi lại hình ảnh đã thu hút nhiều bình luận của cánh tài xế.
Trong đó nhiều ý kiến nhận định.
Tài xế ô tô màu đen mất lái trong lúc vượt phải gây ra tai nạn liên hoàn.
Luật giao thông đường bộ có quy định xe xin vượt chỉ được vượt khi không có chướng ngại vật phía trước.
Không có xe chạy ngược chiều trong đoạn đường định vượt.
Xe chạy trước không có tín hiệu vượt xe khác và đã tránh về phía bên phải.
Khoản 2 điều 14 Luật Giao thông đường bộ.
Cơ bản kiểm soát được các ổ dịch.
Thành phố Hà Nội đang từng bước linh hoạt thích ứng an toàn.
Với dịch bệnh.
Đến thời điểm này, nhiều hoạt động dịch vụ đã được mở cửa trở lại.
Hàng quán cũng đã được phục vụ tại chỗ.
Vui niềm vui cuộc sống bình thường mới.
Nhưng không ít người đã quên mất phải cảnh giác, không được chủ quan lơ là.
Và cũng có không ít trường hợp sử dụng rượu bia vẫn tham gia giao thông.
Tổ công tác thuộc đội cảnh sát số 6 công an thành phố Hà Nội đã bố trí lực lượng.
Lập chốt kiểm tra nồng độ cồn tại khu vực đường Xuân Thủy, Cầu Giấy.

Năng dừng phương tiện và thông báo kế hoạch kiểm tra nồng độ cồn. Kết quả kiểm tra, người này vi phạm nồng độ cồn 0,445 mg trên lít khí thở theo quy định số 100/2019 NDCP. Với mức vi phạm nêu trên, người đàn ông này bị lập biên bản với mức.

lập chốt kiểm tra nồng độ cồn tại khu vực đường xuân thủy cầu giấy

lập chốt kiểm tra nồng độ cồn tại khu vực đường xuân thủy cầu giấy

Tổ chức chương trình công tác dân vận cảnh sát biển đồng hành với ngư dân, kết hợp thăm tặng quà hỗ trợ nhân dân tại thành phố Cẩm Phả và thị xã Quảng Yên. Trong 10 tháng đầu năm 2021, tại vùng biển Việt Nam vẫn ghi nhận các tàu cá nước ngoài xâm phạm đánh.
lập chốt kiểm tra nồng độ cồn tại khu vực đường xuân thủy cầu giấy

tổ công tác thuộc đội cảnh sát số sáu công an thành phố hà nội đã bố trí thức lượng
lập chốt kiểm tra nồng độ cồn tại khu vực đường xuân thủy cầu giấy

Pháp luật khi đánh bắt trên biển. Trong cái tình hình đại dịch Covid-19 đang diễn ra hết sức là phức tạp, rất nhiều.
tổ công tác thuộc đội cảnh sát số sáu công an thành phố hà nội đã bố trí thức lượng

tổ công tác thuộc đội cảnh sát số sáu công an thành phố hà nội đã bố trí thức lượng

tổ công tác thuộc đội cảnh sát số sáu công an thành phố hà nội đã bố trí thức lượng
lập chốt kiểm tra nồng độ cồn tại khu vực đường xuân thủy cầu giấy

lập chốt kiểm tra nồng độ cồn tại khu vực đường xuân thủy cầu giấy

tổ công tác thuộc đội cảnh sát số sáu công an thành phố hà nội đã bố trí thức lượng

như vậy ngoài việc xét nghiệm các địa phương cũng đồng ý các địa phương cũng đồng ý các địa phương cũng đồng ý các địa phương cũng đồng ý
Trong việc áp dụng các biện pháp phòng chống dịch tương ứng với hoạt động vận tải theo quy định. Ở thành phố là vì mức độ chống dịch, tức là mức độ dịch là cao nhất rồi. Hiện nay vùng vàng hay vùng cam thì mình cũng chưa xác định chính thức, nhưng mà mình là cao nhất rồi, thành ra là gần như các tỉnh khác đến đây thì mình welcome hết, mình cũng không có gì nó nặng nề. Mình về thành một cái địa phương khác là người ta nói dùng từ là hơi hơi người ta rất nhạy cảm, người ta rất ngại đó, thành ra là rất là khó để cái chuyện này thì chỉ mong là.

Các tỉnh thành cũng cần khẩn trương tiêm vaccine cho lái xe, nhân viên phục vụ và cán bộ nhân viên tại bến xe, trạm dừng nghỉ để đảm bảo nhân sự cho công tác tổ chức vận tải, tạo điều kiện thuận lợi để người dân.